Nhằm hỗ trợ người dân vùng ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển sớm vượt qua khó khăn.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 8, tập đoàn Vingroup phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Trao tặng 500 xuất quà cho bà con nhân dân ven biển Hà Tĩnh.
Thời gian vừa qua, do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đời sống của bà con nhân dân, đặc biệt là bà con ngư dân đang trực tiếp bám biển gặp nhiều khó khăn.
Tập đoàn Vingroup đã phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh tổ chức đến các địa bàn ven biển huyện Nghi Xuân.
Lộc Hà, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh trao tặng 500 suất quà cho bà con với giá trị mỗi suất quà 500.000 đồng.
Trong đó là 300.000 đồng tiền mặt và các nhu yếu phẩm như dầu, đường, gạo.
Đây là tấm lòng của cán bộ, nhân viên tập đoàn Vingroup mong muốn chia sẻ với bà con Hà Tĩnh sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đồng thời truyền thông tới bà.
Con nhân dân nêu cao ý thức trong bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ vững chắc ngư trường truyền thống.
Dịp này, Quỹ Thiện Tâm của tập đoàn Vingroup đã tổ chức trao tặng 14.000 suất quà cho bà con nhân dân tại 28 tỉnh thành ven biển.